Sáng nay ngày 6 tháng 10, Hội đồng Nhân dân tp Hồ Chí Minh họp bất thường kỳ họp thứ 16.
Trong đó có xem xét quyết định về chủ trương để Ủy ban Nhân dân thành phố xây dựng chính sách đền bù bổ sung.
Khu 4,3 ha Thủ Thiêm.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh tham dự và phát biểu tại kỳ họp.
Theo đó, căn cứ kết luận của Thanh tra Chính phủ và thông báo của Văn phòng Chính phủ.
Về kết luận của Phó Thủ tướng Chính phủ liên quan đến kết luận thanh tra khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Nhấn mạnh, nhiệm vụ chính trị quan trọng thành phố tập trung là xây dựng phương án cụ thể về chính sách bồi thường.
Tái định cư đối với hộ dân trong khu 4,3 hectare tại phường Bình An, quận 2.
Phát biểu tại đây, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết, thành phố đã tập trung lãnh đạo, thực hiện kết luận thanh tra chính phủ.
Với việc đầu tư xây dựng khu đô thị mới Thủ Thiêm với trọng tâm là sớm giải quyết quyền lợi của nhân dân.
Hoàn thiện quy hoạch theo kế hoạch, quy định của pháp luật.
Thành phố xác định xây dựng khu đô thị mới Thủ Thiêm phát triển bền vững, tạo không gian mở tiện ích, dịch vụ công cộng cho người dân.
Tại kỳ họp, Hội đồng Nhân dân cũng xem xét quyết định đối với tờ trình về mức thu lệ phí cấp mới.
Đăng ký kèm theo biển số xe cơ giới đường bộ, bổ sung dự án Trung tâm Khởi nghiệp sáng tạo vào kế hoạch đầu tư công.
Tờ trình một số nội dung quan trọng về việc bầu bổ sung ủy viên Ủy ban Nhân dân tp Hcm.